Sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco cùng 6 bị can khác về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong vụ án bán rẻ đất tái định cư bước sang ngày làm việc thứ hai với phần tranh luận.
Trước phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho rằng căn cứ vào quá trình thẩm tra chứng cứ tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, quá trình thực hiện dự án, Tề Trí Dũng và các đồng phạm khác trong vụ án đã không kiểm tra giá bán của công ty Sadeco là công ty con của IPC.
Thực hiện tham mưu đề xuất và trực tiếp ký các hợp đồng chuyển 149 trên 151 đất nền khu tái định cư An Phú Tây đã được chuyển đổi sang hình thức kinh doanh.
Cho bốn cá nhân với giá thấp hơn thị trường, không bảo toàn và gia tăng giá trị vốn nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp, gây thất thoát tiền của nhà nước.
Tuy nhiên, các bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ nên giảm một phần trách nhiệm hình sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tề Trí Dũng từ 12 đến 14 năm tù, đồng thời tổng hợp hình phạt 30 năm tù của bị cáo đối với hai bản án trước.
Sáu bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 6 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, sau khi thu hồi được 6 nền đất liên quan và trừ đi một số tiền các bị cáo đã khắc phục.
Viện Kiểm sát đề nghị Tề Trí Dũng và đồng phạm liên đới bồi thường cho IPC 102 tỷ đồng, trong đó Tề Trí Dũng phải bồi thường.